Cho bọn chúng. Tôi thấy khoảng là 5 người, còn mấy người đứng mà trước nữa là tôi không biết ai là ai hết trơn á. Dùng dao á, là lấy cái dao gì rồi khứa tay tôi, nói mày không trả tiền tao, tao khứa tay mày. Rồi dùng dây xích mà dây xích lò tối á, quýnh trên lưng tôi. Quýnh rồi bắt tôi quỳ xuống lại nữa. Rồi tôi cũng sợ quá, tôi quýnh rồi trong lúc đó thì cũng có một tốp người quýnh chồng tôi trong này nữa. Từ đầu năm đến nay, các đơn vị nghiệp vụ đã phối hợp cùng Công an thành phố Cà Mau tấn công triệt xóa mạnh mẽ hình thức cho vay kiểu tín dụng đen này.
Cũng theo cơ quan chức năng, hiện nay đã xuất hiện một kiểu biến tướng mới, đó là vay tiền qua các app ứng dụng trên điện thoại di động.
Khi người dân là cần vay vốn để làm ăn thì nên là liên hệ trực tiếp đến các cái ngân hàng nhà nước hoặc các cái tổ chức tín dụng mà của nhà nước là để vay.
Không tham gia, rồi không vay tiền của các nhóm đối tượng cho lãi suất cao, hoặc là không mà có cơ quan tổ chức, cơ sở pháp nhân rõ ràng.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm của lực lượng công an đối với kiểu cho vay theo hình thức tín dụng đen.
Người dân cũng cần hết sức cảnh giác và phối hợp chặt.

Tố giác tội phạm, góp phần ngăn chặn hoạt động tín dụng đen trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Bí thư Trung ương Đảng tổ chức hội nghị cán bộ toàn quốc.
Quán triệt, triển khai nghị quyết số 51 ngày 5 tháng 9 năm 2019 của Bộ Chính trị về.
Chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia và sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị số 12 của Bộ.
Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác bảo đảm an ninh kinh tế.
Trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập kinh tế quốc tế.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Nội chính Trung ương đồng chủ trì hội nghị. Tham dự hội nghị có hơn 500 đại biểu là.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Đại diện các ban đảng, đảng đoàn, ban cán sự đảng, đảng ủy trực thuộc Trung ương, Văn phòng Trung ương Đảng.
Văn phòng Chủ tịch nước, Văn phòng Chính phủ, Văn phòng Quốc hội, các ủy ban của Quốc hội.
Bí thư, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương và cán bộ chủ chốt của lực lượng công an nhân dân, quân đội nhân dân.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, sau hơn 30 năm đổi mới đất nước.
Trong bối cảnh tình hình mới, an ninh quốc gia đang đứng trước những nguy cơ thách thức mới rất phức tạp.
Đòi hỏi phải có chiến lược mới với tầm nhìn mới, hệ thống giải pháp mới để giữ vững an ninh quốc gia trong mọi tình huống.
Trước tình hình đó, Đảng ủy Công an Trung ương đã phối hợp chặt chẽ với các ban bộ ngành liên quan.
Nghiên cứu xây dựng và đề xuất Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 51 về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, trong an ninh quốc gia, an ninh kinh tế được xác định là nền tảng.
Là nguồn lực để phát triển kinh tế xã hội. Số 12 trong thời gian tới.
Để tăng cường bảo đảm an ninh kinh tế, Bộ Chính trị lần đầu tiên ban hành chỉ thị số 12 của Bộ Chính trị.
Ngày 5 tháng 1 năm 2017 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác bảo đảm an ninh kinh tế.
Trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập kinh tế quốc tế.
Qua 3 năm triển khai thực hiện chủ trương đặc biệt quan trọng của Đảng về bảo vệ an ninh kinh tế.
Có nhiều vấn đề cần đánh giá sơ kết để tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Quán triệt những nội dung trọng tâm của nghị quyết số 51.
Trình bày báo cáo tóm tắt sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị số 12 của Bộ Chính trị.
Các đại biểu một số bộ ban ngành địa phương đã thảo luận làm rõ những việc đã làm được.
Chưa làm được, những thuận lợi, khó khăn vướng mắc và nguyên nhân trong 3 năm thực hiện chỉ thị số 12.
Nêu lên những chủ trương giải pháp sát với thực tiễn chỉ đạo công tác ở từng bộ ngành địa phương.
Để thực hiện có hiệu quả chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia, công tác bảo đảm an ninh kinh tế trong thời gian tới.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng nhấn mạnh.
Để thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 51 của Bộ Chính trị về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia.
Và chỉ thị số 12 của Bộ Chính trị về công tác bảo đảm an ninh kinh tế.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền tập trung tổ chức học tập quán triệt sâu sắc những nội dung trọng tâm.
Của nghị quyết số 51 trong phạm vi chức năng, nhiệm vụ, lĩnh vực phụ trách.
Cần làm cho cán bộ đảng viên nhận thức rõ tình hình, mục tiêu, quan điểm, phương châm chỉ đạo.
Và nêu cao trách nhiệm thực hiện các nhiệm vụ giải pháp để bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, đảm bảo an ninh kinh tế.
Cụ thể hóa nội dung nghị quyết số 51, chỉ thị số 12 thành các chương trình kế hoạch nghị quyết chuyên đề.
Phù hợp với đặc điểm tình hình cơ quan đơn vị địa bàn và tổ chức triển khai thực hiện hiệu quả.
Chủ động xây dựng, bổ sung, hoàn chỉnh quy hoạch, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Gắn với công tác bảo đảm an ninh quốc gia, chủ động ứng phó với các vấn đề an ninh phi truyền thống.
Phát huy vai trò trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy, chính quyền các cấp trong lãnh đạo chỉ đạo.
Hướng dẫn, đôn đốc, kiểm tra, giám sát công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo vệ an ninh kinh tế.
Chịu trách nhiệm chính và trước hết xử lý vấn đề an ninh ở lĩnh vực địa phương mình.
Triển khai đồng bộ quyết liệt các kế hoạch, biện pháp phòng ngừa đấu tranh, ngăn chặn có hiệu quả âm mưu.
Hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động, phần tử xấu và các loại tội phạm.
Nâng cao hiệu quả công tác phối hợp giữa các cấp các ngành, phát huy sức mạnh tổng hợp của toàn Đảng.
Toàn quân và toàn dân, cả hệ thống chính trị trong bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm an ninh kinh tế.
Xây dựng đội ngũ cán bộ thực hiện công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo vệ an ninh kinh tế.
Đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới, tập trung xây dựng lực lượng công an cách mạng chính quy tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại, một số lực lượng tiến thẳng lên hiện đại, phấn đấu xây dựng lực lượng công an.
Nhân dân chuyên nghiệp, thực sự trong sạch, liêm chính, bố trí hợp lý trên các địa bàn.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị trực tuyến tổng kết.
Năm thực hiện chỉ thị số 21 ngày 26 tháng 3 năm 2008 của Bộ Chính trị về tiếp tục tăng cường.
Lãnh đạo chỉ đạo công tác phòng chống và kiểm soát ma túy trong tình hình mới và triển khai chỉ thị.
Số 36 ngày 16 tháng 8 năm 2019 của Bộ Chính trị về tăng cường nâng cao hiệu quả công tác phòng chống.
Và kiểm soát ma túy. Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Nội chính Trung ương, đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống S và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm đồng chủ trì hội nghị.
Cùng dự hội nghị tại điểm cầu Hà Nội có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và lãnh đạo các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thực hiện chỉ đạo của Bộ Chính trị và Ban Bí thư.
Nhất là từ sau khi ban hành chỉ thị số 21 CTTVK, đến nay các cấp, các ngành, các địa phương đã triển khai đồng bộ quyết liệt hơn.
Các kế hoạch, giải pháp đấu tranh phòng chống ma túy.
Mặt. Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đã đạt được, vẫn còn nhiều tồn tại vướng mắc cần tập trung giải quyết.
Trong đó có cả những vấn đề về quan điểm chỉ đạo, cơ chế, chính sách, hệ thống pháp luật, quan hệ phối hợp.
nguồn lực, biện pháp phòng ngừa, đấu tranh.
Trong khi đó, tình hình tội phạm về tệ nạn ma túy có những diễn biến mới hết sức nguy hiểm.
Đòi hỏi chúng ta phải triển khai quyết liệt, đồng bộ hơn nữa các kế hoạch, giải pháp phòng chống ma túy trong tình hình mới.
Do vậy, hội nghị có ý nghĩa rất quan trọng, thành phần triệu tập đến các đồng chí ở cấp huyện trong toàn quốc.
Để thống nhất nhận thức và cùng nhau hành động một cách đồng bộ, quyết liệt, quyết tâm ngăn chặn đẩy lùi tội phạm và tệ nạn ma túy ở nước ta.
Trình bày báo cáo, Thứ trưởng Lê Quý Vương nhấn mạnh, qua 10 năm thực hiện chỉ thị số 21 CTTVK ngày 26 tháng 3 năm 2008 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo công tác phòng chống và kiểm soát ma túy trong tình hình mới.
Nhận thức của cấp ủy, chính quyền các cấp.
Các ban ngành đoàn thể về công tác phòng chống ma túy được nâng lên.
Hệ thống chính sách pháp luật về phòng chống ma túy tiếp tục được bổ sung hoàn thiện.
Công tác tuyên truyền về phòng chống ma túy đến các tầng lớp nhân dân tiếp tục được đẩy mạnh, thực hiện với nhiều hình thức phong phú, đa dạng.
Công tác cai nghiện, quản lý người nghiện ma túy sau cai được quan tâm mở rộng.
Hợp tác quốc tế về phòng chống ma túy tiếp tục được tăng cường.
Tuy nhiên, tình hình ma túy hiện nay còn diễn biến phức tạp.
Hiệu lực hiệu quả công tác phòng chống ma túy còn hạn chế.
Sự phối hợp giữa các cấp, các ngành có lúc có việc chưa thật chặt chẽ.
Chưa huy động được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và nguồn lực xã hội cho công tác phòng chống ma túy.
Công tác cai nghiện và quản lý sau cai chưa đáp ứng yêu cầu.
Do đó, việc triển khai chỉ thị số 36 CTTVK ngày 16 tháng 8 năm 2019 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường nâng cao hiệu quả công tác phòng chống, kiểm soát ma túy là cần thiết.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã quán triệt chỉ thị số 36 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường, nâng cao hiệu quả công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.
Theo đó, nội dung chỉ thị số 36 của Bộ Chính trị và kế hoạch thực hiện của Chính phủ.
Là sự kế thừa, bổ sung và phát triển những quan điểm chỉ đạo công tác phòng chống ma túy.
Trong các giai đoạn trước đây cho phù hợp với tình hình hiện nay.
Trong đó sẽ phát huy sức mạnh tổng hợp của hệ thống chính trị và toàn dân.
Nhằm từng bước kiềm chế, ngăn chặn, đẩy lùi tệ nạn ma túy.
Xóa bỏ triệt để các tổ chức, đường dây, tụ điểm sản xuất, mua bán, vận chuyển.
Tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy ở trong nước.
Ngăn chặn có hiệu quả nguồn ma túy thẩm lậu vào trong nước.
Không để Việt Nam là địa bàn trung chuyển ma túy quốc tế.
Không để tái trồng cây có chất ma túy, kiểm soát và quản lý chặt chẽ các loại tiền chất ma túy.
Chất gây nghiện, chất hướng thần, nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện và quản lý sau cai.
Làm giảm số người nghiện ma túy mới. Quản lý chặt chẽ người nghiện ngoài xã hội.
Không để phát sinh tình hình phức tạp, góp phần xây dựng môi trường xã hội an toàn, lành mạnh.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng biểu dương, ghi nhận những thành tích.
Kết quả đã đạt được của cấp ủy Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc, lực lượng vũ trang và nhân dân.
Trong công tác phòng chống ma túy thời gian qua, khẳng định những kết quả trên đã góp phần quan trọng.
Bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phục vụ có hiệu quả sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh, để giải quyết những khó khăn, thách thức trong công tác phòng chống ma túy.
Đòi hỏi các cấp ủy Đảng, chính quyền từ trung ương tới địa phương phải nỗ lực, cố gắng nhiều hơn nữa.
Phát huy những kết quả đã đạt được, nhất là những bài học kinh nghiệm đã được đúc rút.
Trong 10 năm thực hiện chỉ thị số 21 của Bộ Chính trị, để triển khai thực hiện tốt chỉ thị số 36 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường, nâng cao hiệu quả công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.
Một trong yêu cầu được nhấn mạnh trong chỉ thị 36 là phải nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác phòng chống kiểm soát ma túy trong thời gian tới.
Đây là một vấn đề quan trọng, một thách thức lớn đòi hỏi các cấp ủy chính quyền, các bộ, ngành chức năng và hệ thống chính trị.
Phải triển khai quyết liệt và yêu cầu chất lượng hiệu quả phải thể hiện trong.
Tổ chức bộ máy, nguồn lực, sử dụng nguồn tài chính đúng trọng tâm trọng điểm, không hình thức lãng phí trong tổ chức phòng chống và kiểm soát ma túy.
Nhiệm vụ đấu tranh với tội phạm về ma túy là do lực lượng công an chủ trì và phối hợp với lực lượng có liên quan.
Bộ đội biên phòng, hải quan làm nhiệm vụ ngăn chặn ma túy thẩm lậu ở khu vực biên giới, cửa khẩu.
Nhưng mà chúng tôi nghĩ rằng tất cả phải đặt trong sự lãnh đạo tổng thể của cấp ủy địa phương.
Trong kế hoạch tổng thể chung về phòng chống ma túy.
Không được xảy ra tình trạng chia cắt trong công tác đấu tranh với tội phạm ma túy, nhất là khu vực biên giới.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị lực lượng công an cần tham mưu với cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp.
Chỉ đạo, điều phối công tác phòng chống ma túy, phát huy trách nhiệm của các ngành, đoàn thể trong công tác này.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, trực tiếp tổ chức đấu tranh với tội phạm về tệ nạn ma túy.
Bên cạnh đó, cần chú trọng đầu tư nguồn lực tương xứng với công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.
Củng cố lực lượng chuyên trách đủ mạnh, đáp ứng yêu cầu thực hiện công tác phòng chống ma túy trong tình hình mới.
Hôm nay, Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam tổ chức buổi gặp mặt các cơ quan báo chí tuyên truyền.
Nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Bộ Tổng tham mưu, ngày 7 tháng 9 năm 1945, ngày 7 tháng 9 năm 2020.
Qua đó tiếp tục tuyên truyền, giáo dục về lịch sử, truyền thống vẻ vang, khẳng định vị trí, vai trò.
Những chiến công thành tích và truyền thống vẻ vang của cơ quan tham mưu chiến lược.
Về quân sự quốc phòng của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Trong suốt chặng đường xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã nêu cao truyền thống, trung thành mưu lược, tận tụy sáng tạo, đoàn kết hiệp đồng, quyết chiến quyết thắng.
Phát huy cao độ bản lĩnh trí tuệ, tài thao lược, nghệ thuật quân sự Việt Nam.
Hoàn thành trọng trách lớn lao của cơ quan tham mưu chiến lược, cơ quan chỉ huy cao nhất của Quân đội Nhân dân Việt Nam và dân quân tự vệ.
Trung tướng Phùng Sĩ Tấn, Phó Tổng tham mưu trưởng, Bí thư Đảng ủy Bộ Tổng tham mưu, Cơ quan Bộ Quốc phòng.
Đề nghị các cơ quan báo chí tuyên truyền tích cực về lịch sử, truyền thống, thành tích của Bộ Tổng tham mưu.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Những bài học kinh nghiệm và vận dụng trong quá trình xây dựng Bộ Tổng tham mưu trong thời kỳ mới.
Tiếp tục cổ vũ động viên cán bộ chiến sĩ phát huy truyền thống, đề cao trách nhiệm, nỗ lực phấn đấu hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.

Chống dịch COVID-19 chiều nay cho biết, tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 9 tháng 7, cả nước không ghi nhận ca mắc mới COVID-19. Như vậy, đã 84 ngày Việt Nam không ghi nhận ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Hiện 347 trên 369 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 đã được công bố khỏi bệnh, chiếm 94% tổng số ca bệnh, không có trường hợp nào tử vong.
Còn 22 trường hợp đang được tiếp tục điều trị tại các cơ sở y tế, đa số sức khỏe đều ổn định.
Trong đó 5 ca cho kết quả âm tính từ hai lần trở lên, chỉ còn 17 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Nằm trong chuỗi hoạt động Tháng hành động vì trẻ em và Ngày gia đình Việt Nam, chiều nay tại Hà Nội, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an phối hợp với Học viện Phụ nữ Việt Nam tổ chức chương trình tập huấn kỹ năng phòng chống xâm hại trẻ em cho cán bộ chiến sĩ công nhân viên đang công tác tại bệnh viện.
Tại buổi tập huấn, chuyên gia tâm lý đã truyền đạt cung cấp thông tin về tình trạng xâm hại trẻ em hiện nay, các hình thức xâm hại trẻ em, cảnh báo nguy cơ và cách phòng chống xâm hại trẻ em.
Giới thiệu về quy tắc năm ngón tay, vùng cấm trên cơ thể, giới thiệu đường dây nóng trợ giúp pháp lý và tư vấn tâm lý khi gặp trường hợp xâm hại trẻ em.
Đặc biệt, các cán bộ chiến sĩ nhân viên trong bệnh viện được trực tiếp thực hành một số tình huống để hướng dẫn con em mình thoát thân trong những hoàn cảnh nguy hiểm.
Hàng năm, vào thời điểm này, các bãi biển trên địa bàn tỉnh Quảng Nam thu hút rất đông người dân và du khách đến tắm biển và vui chơi.
Tuy nhiên, với đặc điểm bờ biển dài và rộng nên.
Việc quản lý, công tác cứu hộ còn hạn chế, cùng với ý thức chủ quan của nhiều người dân đã dẫn đến nhiều vụ đuối nước thương tâm thời gian gần đây.
Ngày 5 tháng 7 vừa qua, tại bãi tắm Thống Nhất, phường Điện Dương, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra một vụ đuối nước thương tâm khiến ba người tử vong, một người nguy kịch.
Nguyên nhân xác định là do các nạn nhân đã bơi ra khỏi vùng an toàn, khu vực có hố sâu khó lường.
Đây chỉ là một trong số rất.
Nhiều vụ đuối nước xảy ra tại các bãi tắm trong mùa cao điểm du lịch biển trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Đặc biệt là các vùng biển tập trung đông khách du lịch như bãi tắm Điện Dương, thị xã Điện Bàn, bãi tắm An Bàng, phường Cẩm An, thành phố Hội An.

Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn chủ quan bơi ra khỏi khu vực phao giới hạn.
Đây lại là vùng có nhiều xoáy nước nguy hiểm, ngay cả người biết bơi khi gặp rủi ro vẫn khó xoay sở kịp.
Người dân và du khách đến tham quan tắm biển tại bãi tắm An Bàng cần chấp hành tốt những cái nội quy quy định tại bãi tắm.
Không bơi ra khỏi dải phao giới hạn mà chúng tôi đã lắp đặt dưới biển, bởi vì bơi ra khỏi khu vực này rất là khó kiểm soát.
Rất là khó là công tác cứu nạn cứu hộ khi có sự cố xảy ra, đặc biệt là khi trên bãi biển đông người.
Cái việc nữa là trẻ em khi tắm biển phải được người lớn trông coi.
Những ai mà không biết bơi thì khi tắm biển thì cần phải mặc áo phao.
Đặc biệt khi đã dùng rượu bia nhiều rồi thì không nên tắm biển.
Và như chúng tôi đã nói là những cái vùng nước xoáy, chúng tôi đã cảnh báo là bà con và du khách không nên.
Đến cái vùng này.
Bên cạnh đó, Quảng Nam là địa phương có bờ biển dài nên xuất hiện nhiều bãi tắm tự phát.
Không có người quản lý, không có lực lượng cứu hộ, rất khó kiểm soát.
Để hạn chế nguy cơ đuối nước, bên cạnh việc tăng cường công tác quản lý cứu nạn cứu hộ của lực lượng chức năng.
Người dân cũng cần phải nâng cao ý thức hơn nữa để tránh những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.